Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tiếp tục điều trị cho 70 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn NIG Việt Nam tại khu công nghiệp Long Khánh nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Sau khi 99 công nhân trên nhập viện, lãnh đạo bệnh viện đã huy động nhiều y bác sĩ và máy móc thiết bị tích cực điều trị.
Đến ngày 27 tháng 10, 29 công nhân đã xuất viện, còn 70 công nhân tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Một số công nhân cho biết trước khi nhập viện đã ăn trưa tại công ty, trong đó món đậu phụ có dấu hiệu mùi ôi thiêu.
Ngay sau khi dùng bữa một lúc, nhiều công nhân có triệu chứng ngộ độc và được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị đã phối hợp với các cơ quan chức năng thị xã Long Khánh đến công ty lấy mẫu thức ăn gửi đi xét nghiệm.
Bước đầu, xác định bữa ăn trưa của công ty trách nhiệm hữu hạn NIG Việt Nam được cung cấp bởi một đơn vị bên ngoài.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ việc.